Mở đầu sẽ là thông tin cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 8.
Cả nước đã có 228.816 ca mắc covid mười chín khỏi bệnh.
Trên tổng số 445.291 ca nhiễm mới của đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4.
Và con số trên cho thấy là hơn 50% bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là gần 20 triệu liều.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay ngày 31 tháng 8 cho biết.
Trong mười hai giờ qua, thành phố ghi nhận mười ba ca mắc mới.
Trong đó 7 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Tất cả các ca này đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Còn các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh đã có quyết định gia hạn thời gian.
Giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Từng bước nới lỏng các quy định để chuẩn bị cuộc sống bình thường mới.
Và theo đó, tỉnh Bến Tre sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 từ ngày 30 tháng 8 cho đến ngày 10 tháng 9.
Tỉnh Tiền Giang, địa phương có gần 10 ca mắc covid mười chín.
Cũng đã có quyết định tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9.
Theo chỉ thị số 16 với 7 đơn vị huyện thành thị.
Còn tỉnh Trà Vinh có 1.326 ca cũng quyết định áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 kể từ ngày 31 tháng 8.
Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 30 tháng 8.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước xác nhận phát hiện 9 ca dương tính.
Virus sars cov hai đều đang làm việc tại công ty tinh tuyển khu công nghiệp Đồng Xoài 1.
Xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Điều đáng quan tâm là công ty này đang thực hiện ba tại chỗ.
Cụ thể, theo thông tin điều tra dịch tễ cho biết.
Một nhân viên 36 tuổi của công ty Hải Đạt.
Địa chỉ đường Tân Chánh Hiệp, Tân Uyên, Bình Dương.
Đến lắp máy hút bụi tại công ty Tinh Tuyền từ ngày 19 tháng 8.
Và ở cùng nhóm thợ 6 người thực hiện phương án ba tại chỗ.
Tuy nhiên, công ty này không hợp đồng với cơ sở y tế đến test nhanh cho những nhân viên này.
Mà trả tiền cho nhân viên tự đi test nhanh.
Vào trưa ngày 29 tháng 8, nhân viên trên tự đi test nhanh covid mười chín.
Tại phòng khám đa khoa Tâm Đức, thành phố Đồng Xoài.
Thì có kết quả dương tính với sars cov hai.
Trung tâm Y tế tp Đồng Xoài đã lấy mẫu xét nghiệm PCR và cho kết quả dương tính.
Các lực lượng chức năng thành phố Đồng Xoài đã khẩn trương triển khai các biện pháp.
Khoanh vùng phun khử khuẩn, điều tra dịch tễ và phong tỏa tạm thời công ty Tinh Tuyền.
Bước đầu đã truy vết được 6 F1, trong đó có 57 trường hợp thuộc công ty Tinh Tuyền.
Và 3 F1 ngoài cộng đồng.
Đồng thời, Trung tâm Y tế tp Đồng Xoài khẩn trương thực hiện các biện pháp xử lý.
Tại công ty Tinh Tuyền, cụ thể là lấy mẫu xét nghiệm 5 trường hợp thuộc tổ lắp máy hút bụi.
Và toàn bộ cán bộ công nhân người lao động đang làm việc tại công ty Tinh Tuyền.
Cùng nhóm thợ hồ đang xây dựng trong khuôn viên của công ty này.
Tất cả làm việc trong khuôn viên công ty theo hình thức ba tại chỗ.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội và cả nước đang diễn biến phức tạp.
Các quận huyện trên địa bàn thủ đô đang nâng cao trách nhiệm của từng gia đình.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Nhiều mô hình đã được triển khai, tạo chuyển biến trong nhân dân, nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh.
Và trong nội thành Hà Nội thì với đặc thù nhiều ngõ ngách nhỏ.
Việc giữ gìn vùng xanh tại các địa điểm này là cực kỳ quan trọng.
Vậy người dân tại các khu vực này đã làm gì để giữ an toàn trong thời điểm dịch bệnh?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
6 giờ sáng, ca trực chốt vùng xanh của ông Lê Văn Quang.
Tại ngõ 85 đường Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, Hà Nội bắt đầu.
Đội tự quản vùng xanh tại ngõ có nhiệm vụ trực 24 trên 24 giờ.
Để giám sát tại các chốt kiểm soát, hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Nhắc nhở người dân tại ngõ hạn chế tiếp xúc giữa các nhà.
Tất cả hàng hóa khi giao đến phải nhận tại đầu ngõ, khi cầm vào phải xịt khử khuẩn. Chúng tôi thường xuyên trực, là thay nhau ca ra là 3 ca 3 tiếng một người một ca. Thực hiện công tác là kiểm soát người ra vào. Người ra thì là tôi cho ra, nhưng mà đi chợ đi búa hạn chế. Nhưng mà phải phát cái vé xanh, dấu xanh để biết là người trong ngõ, và những người đi vào thì tuyệt đối không được vào, kể cả làm gì nữa.
Tại một ngõ vùng xanh khác trên đường Cầu Giấy.
Người dân đã tự làm một hàng rào để kiểm soát người ra vào ngõ.
Tại Hà Nội, rất nhiều khu vực vùng xanh là các ngõ ngách nhỏ.
Với mật độ dân cư dày đặc, có thể lên tới hàng nghìn người dân một ngõ.
Thì nguy cơ lây lan covid mười chín tại các địa điểm này rất cao.
Các hộ hầu hết quen biết nhau từ trước.
Vì vậy, tổ COVID-19 cộng đồng sẽ phát huy vai trò trong việc.
Rà soát người dân tại đây.
Hiện tại ở trong xóm này có khoảng 50 hộ gia đình.
Và có một số hộ người ta sẽ cho sinh viên người ta thuê.
Thế nên là cũng mật độ dân số cũng đông.
Thì trong xóm, tổ xóm nhà mình thì gần đây có các cái thanh niên.
Thì tự giác ra đây để trực chốt và nhận các đồ ship của khách.
Và hạn chế những khách ra vào.
Khi mà ra vào sẽ được ghi chép đầy đủ.
Người ta rất đồng thuận và cũng giúp đỡ nhiều về mặt.
Bây giờ như là quạt mát này, nước uống này.
Với việc liên tiếp phát hiện nhiều ca f qua sàng lọc.
Có thể thấy số lượng ca bệnh trong cộng đồng tại Hà Nội vẫn còn rải rác.
Vì vậy, chính ý thức và sự đồng tâm nhất trí bảo vệ những vùng xanh của cộng đồng.
Sẽ tạo lá chắn tốt trước dịch Covid 19, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Thành phố đã tổ chức hơn 400 trạm y tế lưu động để chăm sóc và theo dõi.
Sức khỏe f khi điều trị chăm sóc tại nhà.
Khi xét nghiệm test nhanh và phát hiện f.
Các trạm y tế lưu động sẽ nắm bắt thông tin nhanh và xử lý kịp thời.
Góp phần giảm tải cho bệnh viện.
Triển khai chương trình điều trị thuốc Molnupiravir có kiểm soát.
Dành cho bệnh nhân covid mười chín có triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên hiện nay nhiều trạm y tế chậm phát thuốc cho f điều trị tại nhà.
Chấn chỉnh tình trạng chậm phát túi thuốc cho f tại nhà.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn chỉ đạo các trung tâm y tế quận huyện.
Khi nhận được các túi thuốc cho f phân bổ xuống.
Thì phát ngay cho các trạm y tế lưu động để đưa đến các f một cách nhanh nhất.
Cần ưu tiên phát túi thuốc ngay cho f mà không cần phải chờ tới.
Sau khi cập nhật ca của họ lên phần mềm.
Lãnh đạo Bộ Y tế yêu cầu các địa phương cần phải cung cấp cho người dân và các f.
Ít nhất các số điện thoại của trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định.
Trung tâm an sinh phường xã, đội y tế địa bàn.
Ngoài thông báo trên mạng thì phải in ra giấy phát cho các hộ gia đình.
Để hướng dẫn người dân thực hiện điều trị tại nhà.
Đồng thời cũng phải cấp phát thuốc túi an sinh một cách kịp thời nhất cho người dân.
Và cùng với đó cần phải tư vấn và hướng dẫn cụ thể.
Động viên không để những người nhiễm covid mười chín hoảng loạn.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh trong sáng nay tại cảng Nhà Rồng, Khánh Hội.
Lãnh sự quán Ấn Độ đã tổ chức lễ trao tặng 100 tấn oxy y tế lỏng.
Và 300 máy tạo oxy cho chính phủ Việt Nam để phòng chống dịch covid.
19 được vận chuyển bằng tàu chiến INS Aravash của Hải quân Ấn Độ.
100 tấn oxy y tế lỏng được chứa trong 5 bồn lớn, mỗi bồn 20 tấn.
Đây là loại hàng hóa thiết yếu tại tp hcm trong giai đoạn số lượng bệnh nhân covid mười chín.
Bị suy hô hấp tăng cao. Và ngay sau khi tiếp nhận số vật tư y tế nói trên.
Được chuyển về kho tại bệnh viện Chợ Rẫy để tổ chức phân bổ cho các địa điểm.
Điều trị bệnh nhân covid 19. Buổi lễ tiếp nhận diễn ra nhanh gọn nhưng trang trọng.
Đáp ứng các yêu cầu phòng chống dịch nghiêm ngặt trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 30 tháng 8, hai đối tượng ma túy.
Tông cán bộ công an phường đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch y tế trên đường Phan Đình Phùng.
Thuộc tổ 1 phường Tránh Lộ tp Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã bị bắt giữ.
Theo đó, đối tượng là Trương Tấn Dũng sinh năm 1992, điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 76 MD 1.
Chở theo sau đối tượng Ưng Quang Tuấn sinh năm 1985 lưu thông trên tuyến đường Phan Đình Phùng.
Tông vào cán bộ công an phường Tránh Lộ đang thực hiện tại chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Công an phường Tránh Lộ phối hợp với các tổ tuần tra khống chế nhanh đối tượng.
Và qua kiểm tra phát hiện đối tượng tàng trữ một gói ma túy, qua test nhanh cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc ông Hồ Hữu Nhân sinh năm 1980, trú tại khu trung cư Phú Mỹ Hưng, quận 7, tp hcm.
Đến siêu thị Eon City Mark Garden Plaza trên đường Tôn Dật Tiên, phường Tân Phong, quận 7.
Xưng là ban chỉ đạo quận 7 và đã to tiếng cãi vã với một bảo vệ.
Siêu thị này vì không mua được thực phẩm. Công an quận 7 đang củng cố hồ sơ và báo cáo vụ việc lên Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh xin ý kiến chỉ đạo và xử lý.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch trên địa bàn tp hcm tổ chức vào chiều ngày 30 tháng 8.
Thượng tá Hoàng Đình Thạch, Phó trưởng Công an quận 7 cho biết, người đàn ông trên và người phụ nữ đi chung.
Không phải là thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận 7.
Người này cũng khai nhận chiếc thẻ được đưa ra thời điểm ấy là từ một người bạn cho.
trước đó vào chiều nay hồ hữu nhân phó trưởng công an quận bảy
Trên mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh ông Nhân có đi chung với một người phụ nữ.
Đã to tiếng cãi vã quát nạt với bảo vệ siêu thị Aeon Citymax Garden Plaza.
Tuy nhiên, nhân viên siêu thị thông báo chỉ bán thực phẩm theo đơn đặt hàng qua online.
Vì đang trong giai đoạn giãn cách xã hội nên không đồng ý bán cho người này.
Một lúc sau, ông Nhân xuất hiện yêu cầu nhân viên siêu thị bán hàng cho người phụ nữ.
Khi không mua được hàng thì ông Nhân quay sang quát nạt rồi đưa một chiếc thẻ ra dọa.
Như nội dung clip đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Dù đang căng mình để cùng địa phương phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng trong thời gian vừa qua, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vẫn phát huy vai trò nòng cốt.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, góp sức cùng cấp ủy chính quyền nhân dân phòng chống dịch.
Và đẩy lùi các loại tội phạm trên địa bàn.
Ghi nhận ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ công an huyện Xuân Lộc phải túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại các chốt kiểm soát dịch, khu cách ly, phong tỏa chốt chặn để bảo đảm sự an toàn cho người dân.
Thế nhưng, công tác đảm bảo an ninh trật tự, truy quét tội phạm vẫn được đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc.
Thực hiện và ngăn chặn có hiệu quả.
Điển hình như vụ nhóm giang hồ ở Long Khánh hẹn với nhóm giang hồ Xuân Lộc dùng hung khí tự chế.
Để thanh toán nhau đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện ngăn chặn kịp thời.
Đó chỉ là hai trong số hàng chục vụ án hình sự đã được công an huyện Xuân Lộc triệt phá trong thời gian qua.
Theo thống kê, 6 tháng đầu năm, tình hình tội phạm trên địa bàn huyện Xuân Lộc đã giảm so với cùng kỳ năm 2020.
Tỷ lệ điều tra phá án đạt trên 95.
Riêng từ đầu tháng 7 đến nay, đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc đã triệt phá thêm 8 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó một vụ giết người, 5 vụ trộm cắp tài sản và hai vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đội còn triệt phá được một tụ điểm đánh bạc, khởi tố 4 bị can và bắt được 4 đối tượng truy nã đang lẩn trốn tại địa phương.
Bên cạnh công tác đấu tranh mạnh với các loại tội phạm, Công an huyện Xuân Lộc còn xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trong phòng chống dịch.
Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính hàng trăm trường hợp ra đường không lý do, không đeo khẩu trang.
Vứt bỏ khẩu trang không đúng nơi quy định, tập trung đông người.
Cùng với đó, công an huyện tiếp tục phối hợp hiệu quả với các xã, thôn, ấp cũng như các ngành các cấp trên địa bàn huyện.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật cho nhân dân. Lực lượng công an toàn huyện và đến xã thị trấn triển khai quyết liệt các biện pháp công tác.
Nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, quản lý chặt chẽ các đối tượng hình sự, ma túy, kinh tế trên địa bàn huyện, kịp thời phát hiện, xử lý các băng nhóm tội phạm và tuyệt đối là không để các băng nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen tồn tại trên địa bàn huyện. Với tinh thần và trách nhiệm, Công an huyện Xuân Lộc đã, đang và sẽ tiếp tục nỗ lực phát huy tốt vai trò trách nhiệm.
Trong công tác đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, đồng thời tích cực phối hợp với các cơ quan y tế và các ngành liên quan.
Thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch, bảo đảm cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án giết người yêu cầu rồi tự sát xảy ra tại một nhà trọ ở tổ 9 phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng vừa nhanh chóng làm rõ và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đức Hiếu, 29 tuổi.
Trú tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình là hung thủ gây ra vụ giết người nói trên.
Theo cơ quan điều tra, Hiếu và chị Nguyễn Thị Thu Hương, 19 tuổi, trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Vốn có quan hệ tình cảm với nhau, cả hai cùng thuê nhà ở một dãy trọ trên địa bàn phường Hòa Thọ Tây.
Thời gian gần đây chị Hương đòi chia tay và thường xuyên thể hiện tình cảm với những người đàn ông khác.
Bực tức vào tối ngày 29 tháng 8, Hiếu đã ra tay sát hại chị Hương.
Sau đó Hiếu cũng dùng dao tự cắt cổ mình nhưng bất thành và bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Trịnh Thị Thu Trang, 35 tuổi, ở xã Ngọc Thụy, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trang là đối tượng nằm trong đường dây mua bán trái phép ma túy tổng hợp với số lượng lớn trên tuyến Hà Nội - Bắc Ninh.
Vào khoảng mười năm h 30 phút ngày 29 tháng 8 tại khu đô thị Bắc Từ Sơn thuộc địa phận phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn.
Tổ công tác đã bắt quả tăng Trịnh Thị Thu Trang khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 115 gam ma túy tổng hợp.
Được biết, để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Trang thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động.
Mỗi lần giao dịch, Trang lựa chọn và kiểm tra kỹ địa điểm giao hàng, đồng thời trực tiếp nhận đủ tiền.
Sau đó gọi người mang ma túy đến để Trang bán cho các con nghiện.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 7 đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Sơn 37 tuổi, Nguyễn Hữu Trung 38 tuổi, Phạm Văn Hai 32.
Tuổi, Trần Doãn Lệ 27 tuổi và Thái Anh Hào 35 tuổi, cả năm đều quê ở tỉnh Nghệ An.
Đây là những đối tượng không nghề nghiệp lại nghiện ma túy nặng.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, các đối tượng đã thực hiện 3 vụ cắt gần 200 mét cáp điện ngầm.
Của dự án khu dân cư Long Thọ ở xã Phước An, huyện Nhân Trạch.
Mang đi bán lấy tiền chia nhau sử dụng ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch cũng khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối với Phạm Ngọc Tuấn, 50 tuổi, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Nguyễn Công Quang, 50 tuổi, trú tại huyện Nhân Trạch.
Vào chiều ngày 30 tháng 8, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại căn nhà trong hẻm số 50 Phan Đình Phùng.
Quận Phú Nhuận, tp hcm khiến cho một người phụ nữ tử vong.
Và nhiều tài sản bị thiêu dụi.
Căn nhà xảy ra hỏa hoạn diện tích chỉ khoảng 40 m hai nằm ở cuối hẻm.
Đây là nơi ở của một gia đình gồm 4 người.
Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân vụ cháy có thể do bình ga phát nổ.
Trong lúc nấu ăn, vụ cháy đã khiến cho một người phụ nữ tử vong.
Nhiều tài sản trong nhà bị hư hỏng nặng.
Căn nhà đối diện cũng bị thiệt hại một số tài sản.
Cơn mưa lớn từ đêm qua đến 2 giờ sáng nay ngày 31 tháng 8.
Nhiều tuyến đường và khu phố trên địa bàn thị trấn Đức Phong.
Huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã ngập sâu và nhiều điểm ngập sâu.
Là đến 2 mét, làm cô lập một phần khu phố Hòa Đồng, thị trấn Đức Phong.
Hàng chục ngôi nhà bị ngập nặng đã khiến cho nhiều tài sản.
Bị nước cuốn trôi gây thiệt hại nặng nề.
Do mưa quá lớn diễn ra trong thời gian ngắn và lúc đêm khuya.
Nước thượng nguồn đổ về suối Đắc Oai lớn nên việc tiêu thoát không kịp.
Đã dâng tràn tràn vào hàng chục căn hộ gia đình trên địa bàn thị trấn Đức Phong.
Huyện Bù Đăng, đặc biệt là khu phố Hòa Đồng có nơi nước dâng cao lên 2 mét.
Người dân chỉ kịp lên gác báo lực lượng chức năng huyện hỗ trợ.
Lực lượng chức năng cùng với phương tiện cứu hộ đã có mặt kịp thời.
Lập vùng cảnh báo nguy hiểm, đưa người dân rời khỏi vùng nguy hiểm.
Hỗ trợ người dân di rời tài sản, phân luồng giao thông.
Và đến 7 giờ sáng ngày 31 tháng 8, nước đã bắt đầu rút dần.
Chính quyền địa phương huyện Bù Đăng vẫn đang thống kê thiệt hại.
Và huy động các lực lượng tại chỗ hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Huỳnh Thanh Hà, sinh năm 1967.
Trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, Huỳnh Thanh Hà được Ương Văn Đi và Nguyễn Thị Ngọc Diễm sống bên Campuchia.
Điện thoại đưa ba người xuất cảnh trái phép sang Campuchia, mỗi người giá 500 đồng.
Đạt và Hà đồng ý.
Để thực hiện, Hà nói con ruột là Huỳnh Phước Lộc sinh năm 2006.
Điều khiển đưa ba người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Khi đến khu vực ấp Phú Mỹ, xã Phú Hội, huyện An Phú.
Thì Lộc bị lực lượng công an xã Phú Hội phối hợp cùng đồn biên phòng Phú Hội tuần tra phát hiện bắt quả tang.
Đến khoảng 23 h 22 phút cùng ngày, Hà đến công an xã Phú Hội đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Hà khai nhận trước đó được.
Vân đi câu móc và Hà đã đưa chót lọt ba người xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Và được trả công 500 đồng một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thanh Hà 10 tháng tù.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Riêng đối với Lộc do chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Nên cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang giao Lộc cho địa phương quản lý và giáo dục theo quy định.
Công an tp Huế vừa tham mưu cho Ủy ban nhân dân tp Huế.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 20 triệu đồng đối với ông Lê Hữu Hiền sinh năm 1961.
Là chủ quán karaoke Family có hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào lúc 23 h 30 phút ngày 20 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và đội cảnh sát quản lý hành chính công an tp Huế.
Phát hiện tại quán karaoke Family, địa chỉ tại 152 đường Bùi Thị Xuân, phường Đúc, tp Huế.
Do ông Lê Hữu Hiền làm chủ đang hoạt động kinh doanh.
Trong khi trên địa bàn đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng công an tp Huế đã phát hiện có hai phòng.
Gồm 15 khách đang mở nhạc hát karaoke và nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện có 10 trên 15 khách dương tính với ma túy.
Đơn vị đã tiến hành lập biên bản để xử lý nghiêm số đối tượng này.
Đối với ông Lê Hữu Hiền, ngoài xử lý hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Công an tp Huế tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý thêm ông Hiền về hành vi hoạt động kinh doanh.
Để các đối tượng lợi dụng sử dụng chất ma túy.
vâng thưa quý vị vào tối qua ngày ba mươi tháng tám

Trên tuyến đường Thái Thị Bôi thuộc địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê vừa tiến hành bắt giữ một nam thiếu niên.
Có hành vi cầm dao đâm hai người trong một ngôi nhà khiến cho những người này bị thương tích nặng.
Đối tượng là Hà Minh Thức, 14 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Theo đó vào tối ngày 30 tháng 8, Thức cầm một con dao và một cây kéo ra khỏi nhà.
Khi đến trước số nhà 168 Thái Thị Bôi thì cách nhà đối tượng gần 200 mét.
Thấy trong nhà có hai người đang ngồi chơi điện thoại, Thức liền buông lời thách thức.
Khi thấy các bị hại thờ ơ trải lời thì Thức cầm dao đâm luôn.
Và nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã có mặt kịp thời.
Khống chế đối tượng và đưa về trụ sở làm việc.
Được biết, Thức rất ít khi giao tiếp với mọi người, chỉ nhốt mình trong phòng chơi game trong suốt mùa dịch.
Và trong thời gian gần đây, gia đình cho biết là Thức có chơi một số game bạo lực.
Có liên quan đến đâm chém người và cho đến tối qua thì đã bỏ khỏi nhà và cầm theo dao và kéo gây án.
Hiện vụ việc đang được công an quận Thanh Khê củng cố hồ sơ và điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ Trịnh Thị Thu Trang, 35 tuổi, ở xã Ngọc Thụy, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trang là đối tượng đã nằm trong đường dây mua bán trái phép ma túy tổng hợp.
Với số lượng lớn trên tuyến Hà Nội Bắc Ninh.
cụ thể vào khoảng mười năm h ba mươi phút ngày hai mươi chín tháng bốn
Tại khu đô thị Bắc Từ Sơn thuộc địa phận phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn.
Tổ công tác đã bắt quả tang Trịnh Thị Thu Trang khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ gần 115 gam ma túy tổng hợp.
Được biết, để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Trang đã thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động.
Mỗi lần giao dịch, Trang lựa chọn và kiểm tra kỹ địa điểm giao hàng.
Đồng thời trực tiếp nhận đủ tiền, sau đó gọi người mang ma túy đến để Trang bán cho các con nghiện. Hiện phòng.
Điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án. Thưa quý vị, một nhóm đối tượng chặt phá rừng với diện tích lớn vừa bị lực lượng công an huyện Đắk Long.
Tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá, bắt và xử lý 7 đối tượng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là lợi dụng các lực lượng chức năng đang tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Rồi tổ chức phân công nhiệm vụ có người cảnh giới để chặt phá rừng nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 7 đối tượng cùng trú tại xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long về hành vi hủy hoại rừng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng tháng 11 năm 2018, Võ Văn Tố sinh năm 1984.
Có mua theo hình thức thỏa thuận miệng của một người dân khoảng 12 ha đất có rừng tại tiểu khu 165.
Thuộc lâm phần công ty Thiên Sơn quản lý với tổng số tiền 240 triệu đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Tố đã thuê Nguyễn Hồng Bảo, sinh năm 1986.
Chặt phá rừng tại khu vực trên với giá 40 triệu đồng một hectare.
Sau đó, Bảo thuê Nguyễn Hữu Dũng, thường gọi là Dũng Con, sinh năm 1990, chặt phá rừng với giá 35 triệu đồng một hecta. Khoảng cái giữa tháng 7 tôi có nhận được của anh Bảo, kêu.
khoảng tới giữa tháng bảy tôi có nhận được ảnh của anh bảo anh bảo kêu có người thuê phá rừng

Số.
Tôi dùng dao, chiều tối chúng tôi dùng dao phát vào buổi sáng sớm.
Cơ điện cắt hạ là mục đích làm thuê lấy tiền này. Cơ điện để cắt cho không có tiếng ồn.
Từ ngày 15 đến ngày 18 tháng 7 năm 2021, Dũng Con chuẩn bị phương tiện và thuê Mai Thanh Dũng.
Trần Văn Mạnh, Đặng Tuấn Nam, Đỗ Khắc Nam cùng một số đối tượng khác.
Vào khu vực trên, chặt phá được hơn 1,28 hectare rừng sản xuất. Để tránh sự phát hiện, các đối tượng phân công.
Người canh gác cảnh giới và sử dụng cưa điện để tránh phát ra tiếng ồn.
Vào cuộc, công an huyện Đắk Long đã chủ động triển khai đồng bộ, đấu tranh thành công với loại tội phạm này.
Đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh đã thực hiện cái việc là cấu kết với nhau để hủy rừng tại cái công ty Thiên Sơn.
Là xã Quảng Sơn.
Đã là thực hiện là khai là hủy hoại rừng là nhiều địa điểm, diện tích lớn.
Công an huyện Đắk Long đã khởi tố trước mắt là 7 đối tượng về hành vi hủy hoại rừng trên địa bàn huyện.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ xử lý các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm.
Hủy hoại rừng, mua bán trái phép đất rừng, bên cạnh vai trò nòng cốt là lực lượng công an.
Rất cần sự chung tay vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong việc phát hiện, tố giác tội phạm.
Có như vậy mới giữ được màu xanh của núi rừng và góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.